Thủ đoạn của các đối tượng là điều khiển xe mô tô đến những đoạn đường vắng.
Nếu phát hiện phụ nữ đi một mình sẽ áp sát, đạp xe nạn nhân và dùng nhiều hung khí để uy hiếp, khống chế và cướp tài sản.
Chỉ trong thời gian ngắn từ ngày 23 tháng 3 đến ngày 26 tháng 3, nhóm đối tượng đã liên tiếp gây ra 8 vụ cướp tài sản trên địa bàn xã An Lập, huyện Dầu Tiếng và xã An Điền, thị xã Bến Cát.
Hiện lực lượng công an đang truy xét các đối tượng còn lại để xử lý theo quy định.
Còn tại Đắk Lắk, Công an huyện Krông Búc vừa ra quyết định khởi tố hai đối tượng có nhiều tiền án, chuyên đột nhập nhà dân ở các tỉnh thành để trộm cắp với nhiều thủ đoạn tinh vi.
Các đối tượng gồm Nguyễn Viết Chiến và Phạm Văn Đào cùng chú tại huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam.
Trước đó, Chiến và Đào dùng xe máy đi qua các tỉnh dọc quốc lộ 14 để dò la.
Khi đến xã Pâng Drang, huyện Crong Búc thì phát hiện một nhà dân khóa.
Cửa, hai đối tượng đã đột nhập đục phá kết, lấy đi 60 triệu đồng tiền mặt cùng nhiều trang sức bằng vàng với tổng trị giá khoảng 120 triệu đồng.
Ngoài ra, hai đối tượng này còn phá hỏng nhiều tài sản như camera, chuông báo động, máy đo độ cà phê của hộ dân trên với tổng thiệt hại khoảng 82 triệu đồng.
Qua đấu tranh khai thác, các đối tượng còn khai nhận trước đó đã đột nhập hai nhà dân ở tỉnh Gia Lai, trộm cắp nhiều tiền mặt và trang sức bằng vàng với tổng trị giá khoảng 530 triệu đồng.
Chiều 27 tháng 3, mưa lớn kèm theo dông lốc khiến cho 93 căn nhà và nhiều diện tích hoa màu, cây ăn trái của người dân ở xã biên giới Phú Hữu, huyện An Phú, tỉnh An Giang thiệt hại nặng.
Thống kê bước đầu của huyện An Phú, vụ rông lốc không gây thương vong về người nhưng khiến 3 căn nhà sập hoàn toàn, 90 căn tốc mái, vách và nhiều diện tích hoa màu, cây ăn trái của người dân ở ba ấp.
Gồm Phú Thạnh, Phú Hòa, Phú Hiệp, xã biên giới Phú Hữu, huyện An Phú, tỉnh An.
Chiều cùng ngày, lãnh đạo huyện An Phú, tỉnh An Giang đã huy động lực lượng phương tiện hỗ trợ người dân khắc phục rông lốc, di chuyển đồ đạc, nhà cửa, bố trí nơi ở tạm, đồng thời khẩn trương rà soát, nắm thông tin các trường hợp bị thiệt hại để kịp thời hỗ trợ cho người dân.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng An ninh điều tra Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy.
Nã đối với hai đối tượng cùng về tội tổ chức môi giới cho người khác xuất cảnh, nhập cảnh hoặc ở lại Việt Nam trái phép.
Đối tượng Đặng Thị Hương, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn Cao Minh, xã Trầm Lộng, huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội, có nốt ruồi cách 3 cm trên sau cánh mũi phải.
Và đối tượng Nguyễn Thị Vân, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại phòng 104A1, tập thể Mì Chùa Bộc, phường Quang Trung, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Còn về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác, Phòng Cảnh sát Thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thế Vượng.
Sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại số 3, ngõ 123, đường Xuân Phương, tổ dân phố 4 Hòe Thị, phường Phương Canh, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội, cao 1m54 và có sẹo chấm cách 1 cm trên trước đầu lông mày phải.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.